hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khai giảng với nghi thức trang trọng và ngắn gọn. Tại thành phố Hồ Chí Minh, 1,7 triệu học sinh cũng đã bước vào năm học mới với nhiều niềm vui và mục tiêu mới. Trong năm học này, học sinh cả nước sẽ tập trung vào chương trình giáo dục phổ thông mới, trong đó đặc biệt quan tâm đến chương trình học lớp.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, sau lễ khai giảng thì nhóm học sinh đã rủ nhau đi tắm suối.
Thì xảy ra tai nạn đã khiến cho hai em đuối nước tử vong.
Thông tin vừa được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trà Giang, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi xác nhận.
Thông tin ban đầu, hai học sinh đuối nước là em Trần Đình Dương và Nguyễn Duy Nam.
Đều là học sinh tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Sơn Tịnh.
Sau lễ khai giảng, hai em học sinh trên cùng với các bạn rủ nhau ra suối tắm.
Trong quá trình tắm, hai em rơi vào vũng nước sâu nên bị đuối nước.
Những học sinh đi cùng không biết bơi nên cũng không thể ứng cứu.
Hệ lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể cho gia đình để lo hậu sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Thái Thi, sinh năm 2007, trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, Ngô Thái Thi có quen biết với một phụ nữ sinh năm.
2002, hiện đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vào ngày 28 tháng 8, khi nghe tin bạn của mình bị một người đàn ông là hàng xóm sang chơi.
Có hành vi sảm sỡ, Thi đã rủ thêm hai người bạn mang theo hai dao tự chế.
Tìm người đàn ông này để xử lý.
Đến nơi, Thi dùng dao chém người đàn ông trên gây thương tích nặng.
Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn.
Công an huyện Xuân Lộc và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tăng 10 đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ và bắt quả tang tại quán karaoke golf ở xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Công an thu giữ một số ma túy dạng viên nén và dạng bột cùng các dụng cụ dùng cho việc sử dụng chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 10 trên 10 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hoàng Nguyễn Dương là chủ quán và Trần Duy Tâm là nhân viên phục vụ.
Đã khai nhận về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép.
Chất ma túy này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa vận động một đối tượng.
Sau 20 năm ẩn nấp dưới danh nghĩa anh họ trốn truy nã ra đầu thú.
Đó là Nguyễn Văn Sơn, 63 tuổi, trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Sơn bị công an huyện Ea Leo truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Do vỡ nợ trong hoạt động kinh doanh nông sản.
Vào năm 2002, Sơn từ Thái Bình vào xã Ea Huy, huyện Ea Leo.
Tỉnh Đắk Lắc sinh sống.
Tại đây Sơn lấy giấy tờ của người anh họ là Trần Văn Thành.
Rồi đến cơ quan chức năng làm các giấy tờ tùy thân và ẩn nấp dưới tên gọi là Trần Văn Thành.
Tuy nhiên, quá trình làm ăn, Sơn bị thua lỗ nặng và nợ người dân với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Sau khi mất khả năng trả nợ, Sơn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị công an huyện Ea Leo ra quyết định truy nã.
Sở Giao thông Vận tải cho biết những đơn vị vận tải không giảm cước vận tải.
Dù trước đó đã tăng giá vì lý do nhiên liệu tăng giá sẽ bị tập trung kiểm tra.
Theo số liệu mới nhất từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đến thời điểm này, trên 50% doanh nghiệp vận tải do đơn vị này quản lý.
Đã và đang kê khai giảm giá cước với mức giảm trung bình từ 5 đến 10%.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp giả soát các chi phí cấu thành giá.
Kê khai giảm giá cước, lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Thực hiện nghiêm việc niêm yết giá đã kê khai theo quy định.
Đối với những đơn vị vận tải đã kê khai tăng giá cước mà sau khi giá nhiên liệu giảm.
Doanh nghiệp lại không giảm giá cước thì Sở Giao thông Vận tải sẽ tập trung kiểm tra những đơn vị đó.